Huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai hiện có 50% diện tích tự nhiên là rừng và đất lâm nghiệp.
Tương đương khoảng hơn 48.000 hecta. Vài năm trở lại đây, diện tích rừng ở Bảo Yên đã và đang được.
Đầu tư phát triển những cây trồng có giá trị, nhu cầu thị trường cao, đặc biệt là cây quế.
Đã góp phần xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế cho nhiều hộ dân.
Diện tích trồng quế tại huyện Bảo Yên là hơn 1.300 hectare, gia đình bà Phạm Thị Tịch có hơn 2 hectare đất.
Cũng đã đầu tư vào trồng quế. Giờ thì trái ngọt đã cho thu hoạch.
Mang lại hàng tỷ đồng cho mỗi hectare của gia đình bà. Từ cái lúc mà tôi bán được quế thì là tôi có tiền thì đầu tư rồi nằm nhà cho con tôi là một mình tay tôi cũng làm.
Cùng với việc trồng quế, huyện Bảo Yên cũng đầu tư xây dựng nhà máy chế biến tinh dầu quế tại chỗ.
Với công suất chế biến 8 tấn nguyên liệu một năm.
Nhưng hiện nguồn nguyên liệu quế mới chỉ đủ cho nhà máy hoạt động một nửa công suất.
Tính trung bình mỗi năm giá trị từ cây quế mang lại cho người dân Bảo Yên từ 800 đến 1.000 tỷ đồng.
Bởi vậy huyện Bảo Yên đang có chính sách hỗ trợ 5 triệu đồng một hectare trồng quế.
Và dự kiến đến năm 2020 sẽ nâng diện tích cây trồng năng suất này lên 20.000 hectare.
Nhà máy MDF cũng đang kiến nghị là đầu tư xây dựng một nhà máy chế biến tinh dầu quế.
Công suất 100 tấn tinh dầu quế một năm nữa.
Thì như vậy là toàn bộ cái thị trường quế, toàn bộ cái đầu ra của quế của Bảo Yên.
Thậm chí của Bảo Thắng, của Văn Bàn, của Lục Yên, của Quang Bình, Hà Giang.
Thì có thể là tiêu thụ hết ở trong khu vực địa bàn này.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người tại huyện Bảo Yên đã đạt mức trên 20 triệu đồng một người một năm.
Và không còn diện tích đất trống trên toàn huyện.
Đây là những kết quả thực sự đáng khích lệ đối với địa phương trong việc xóa đói giảm nghèo bền vững.
Tạo cơ hội đổi đời cho người dân.